Có những cơ chế, chính sách để tháo gỡ khó khăn trong quản lý, sử dụng đất, thúc đẩy xã hội hóa về đầu tư và quản lý các công trình phục vụ nông nghiệp nông thôn.
Tiếp theo chương trình.
Quảng Bình bắt đối tượng vận chuyển 1.800 viên ma túy tổng hợp.
Cần xử lý tình trạng đổ rác thải tràn lan tại Nam Định. Thưa quý
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Quảng Bình.
Bắt giữ một đối tượng vận chuyển 1.800 viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Trước đó vào lúc 21 h 30 phút ngày 15 tháng 9 tại khu vực ngã ba Dinh 10, xã Gia Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông.
Bắt giữ đối tượng Trương Thanh Tuấn, 32 tuổi, trú tại xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh.
Đi ô tô khách mang biển kiểm soát Lào.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện có 10 túi ni lông chứa 1.800 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn khai nhận trở thuê số ma túy trên của một đối tượng trú tại thành phố Đồng Hới, mua từ Lào về Việt Nam.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng nay tại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam và Công ty cho thuê tài chính 2 trực thuộc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Theo đó, Viện Kiểm sát đã đề nghị tòa tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Huy Ban và Nguyễn Phước Tường từ 15 đến 16 năm tù.
Lê Bạch Hồng và Hoàng Hà từ 8 đến 9 năm tù, Trần Tiến Vĩ từ 3 đến 4 năm tù.
Về cùng tội, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Trần Thị Thanh Thủy bị Viện Kiểm sát đề nghị từ 24 đến 30 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi phạm tội của các bị cáo đã làm thâm hụt quỹ bảo hiểm xã hội, gây thiệt hại nặng nề về mặt kinh tế của nhà nước.
Hậu quả thất thoát gần 1.700 tỷ đồng đến nay chưa khắc phục được.
Các bị cáo trên là những người tham gia vào việc quyết định cho ALC 2 vay hay không cho vay.
Hành vi của họ là nguyên nhân trực tiếp và có tính chất quyết định dẫn đến hậu quả thiệt hại.
Tuy nhiên, việc Agribank phát hành các thư bảo lãnh đã tạo niềm tin, tạo một phần cơ sở.
Để các bị cáo tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam thực hiện việc cho vay vốn trái pháp luật.
Vì vậy, về trách nhiệm dân sự, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử cân nhắc xem xét về việc yêu cầu Agribank.
Phải chịu một phần nghĩa vụ khắc phục hậu quả cùng với các bị cáo.
Để bồi thường số tiền mà các bị cáo đã gây thiệt hại cho nhà nước là gần 1.700 tỷ đồng.
Những ngày qua, mưa lớn khiến lượng nước về hồ thủy điện Trị An tăng cao.
Do đó, để bảo đảm an toàn hồ chứa, từ lúc 8 giờ sáng ngày 20 tháng 9.
Công ty Thủy điện Trị An đã tăng lượng xả qua tràn thêm 300 mét khối trên giây.
Nâng tổng lượng nước xả qua tràn hiện nay là 750 m ba trên giây.
Với lượng xả tràn 750 mét khối trên giây.
Cộng với lưu lượng nước qua tua bin phát điện là 860 m ba trên giây.
Thì tổng lưu lượng nước xả xuống hạ du sẽ là hơn 1.600 mét khối trên giây.
Hiện lưu lượng nước về hồ Trị An khoảng 2.400 m ba trên giây.
Mực nước hồ đạt cao trình 61 m và đang gia tăng.
trong khi thiết kế hồ là 62 mét.
Do đó, việc tăng lượng xả tràn là điều bắt buộc để bảo đảm an toàn hồ thủy điện lớn nhất miền Nam này.
Công ty Thủy điện Trị An thông báo đến chính quyền và người dân vùng hạ du.
Các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh biết.
Để chủ động phòng tránh những thiệt hại có thể xảy ra.
Trong 3 ngày qua, việc thủy điện Trị An liên tục tăng lượng xả lũ về hạ du.
Kết hợp với mưa lớn khiến nhiều vùng thấp trũng ven sông Đồng Nai.
Thuộc địa bàn các huyện Trảng Bom, Vĩnh Cửu, Long Thành, Nhơn Trạch và thành phố Biên Hòa.
Bị ngập nước nghiêm trọng, ảnh hưởng đến sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Thưa quý vị, quốc lộ 27 là tuyến đường huyết mạch kết nối tỉnh Lâm Đồng với tỉnh Đắk Lắk.
Tuy nhiên đoạn từ huyện Lâm Hà đi huyện Đam Rông đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Khiến các phương tiện lưu thông rất khó khăn và tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Từ 2 năm nay đoạn đường này đã xuống cấp hư hỏng nặng.
Nhất là khu vực đèo Phú Sơn, đèo Chuối và một số xã của huyện Đam Rông.
Hàng ngày con đường này có nhiều xe đi lại dẫn đến tình trạng bị hư hỏng.
Theo người dân nơi đây cho biết, sau những trận mưa, nhiều đoạn đường chỉ còn trơ lại đất đá.
Bởi phần thảm nhựa đã bong chóc và bị nước cuốn trôi.
Trước thực trạng đó, một số người dân tự mang đất đá ra vá nhưng cũng không xuể.
Được biết, quốc lộ 27 được Tổng cục Đường bộ ủy quyền cho Sở Giao thông Vận tải Lâm Đồng.
Quản lý từ km 83 đến km 170.
Vào năm 2009, tuyến đường này được đầu tư xây dựng từng đoạn và đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, do không được đầu tư đồng bộ nên kết cấu nền, móng, mặt đường.
Và tình trạng hư hỏng xuống cấp không đồng nhất.
Để bảo đảm giao thông thuận tiện và an toàn, cơ quan chức năng cần có dự án nâng cấp.
Làm mới cho tuyến đường để không xảy ra những tai nạn trên con đường này.
Bộ Giao thông Vận tải vừa hoàn thành dự thảo nghị định bãi bỏ một số văn bản quy phạm pháp luật.
Do chính phủ ban hành về quỹ bảo trì đường bộ.
Trong đó, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất bãi bỏ 4 văn bản quy phạm pháp luật về quỹ này.
Thủ tướng đồng ý giao cho Bộ Giao thông Vận tải xây dựng nghị định trên.
Theo hướng giải thể tổ chức Quỹ Bảo trì Đường bộ và Hội đồng Quản lý Quỹ Bảo trì Đường bộ Trung ương.
Để bảo đảm công tác thu phí sử dụng đường bộ được tiếp tục thực hiện.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất dự thảo nghị định sẽ quy định phí sử dụng đường bộ, phí thu trên đầu phương tiện.
Dự thảo này sẽ dựa vào quy định về thu phí sử dụng đường bộ được phản ánh vào ngân sách trung ương.
Và thực hiện quản lý theo quy định của luật phí, lệ phí và luật ngân sách nhà nước.
Thưa quý vị, sau sự việc cháu bé 3 tuổi ở cơ sở mầm non tư thục Đồ Rê Mí, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Bị bỏ quên trên xe ô tô gần 9 giờ đồng hồ vào ngày 13 tháng 9 vừa qua.
Tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo các cơ sở giáo dục mầm non tiểu học có tổ chức đưa đón học sinh bằng xe ô tô.
Cần tăng cường siết chặt quy trình đưa đón nhằm bảo đảm an toàn cho học sinh.
Đây là cơ sở mầm non tư thục Đồ Rê Mí vừa để xảy ra trường hợp bỏ quên học sinh 3 tuổi.
Tại địa bàn huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Sự việc là hồi chuông đáng báo động trong công tác quản lý, bảo đảm an toàn cho học sinh.
Do không yên tâm để con em mình đi bằng xe đưa đón của nhà trường.
Nên một số trường tạm dừng hoạt động đưa đón trẻ bằng phương tiện này.
Mặc dù nhà trường đã quán triệt quy trình đưa đón trẻ đảm bảo an toàn.
Từ trường xuất phát từ 6 giờ 15 và đi đến từng các nhà của các bạn và đón trẻ.
Trước khi đón trẻ thì tôi sẽ ký nhận.
Và nhận từng học sinh lên xe và ký nhận với phụ huynh.
Xong sẽ cho sắp xếp các bạn vào chỗ ngồi thật thoải mái.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Ninh.
Hiện nay, trên địa bàn tỉnh có 25 cơ sở giáo dục mầm non.
Thực hiện việc đưa đón trẻ hàng ngày bằng phương tiện ô tô.
Trong đó có 12 trường mầm non công lập và 13 cơ sở mầm non độc lập tư thục.
Ngay từ đầu năm học, Sở Giáo dục và Đào tạo đã tham mưu với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
ban hành các văn bản của các trường mầm non
Chỉ đạo thực hiện việc đảm bảo an toàn cho trẻ, cho học sinh.
Xác định cái việc mà đảm bảo an toàn đưa đón trong đưa đón trẻ là rất là quan trọng.
Cho nên là chúng tôi về phía ngành cũng sẽ tiếp tục chỉ đạo.
Thứ nhất là sẽ tiếp tục là chỉ đạo các cơ sở giáo dục.
Thực hiện nghiêm túc các văn bản từ chính phủ, của bộ ngành, của tỉnh cũng như là của ngành giáo dục.
Cái thứ hai là tiếp tục là tuyên truyền trong cộng đồng cũng như xã hội.
Nâng cao trách nhiệm trong cái việc mà chỉ đạo cái việc mà đưa đón trẻ.
Đảm bảo an toàn.
Thứ ba là tiếp tục là phối hợp với các ngành liên quan.
Rà soát toàn bộ những cái phương tiện giao thông.
Để đưa đón trẻ tại các cơ sở giáo dục đảm bảo an toàn.
Theo ngành giáo dục, hiện nay chưa có văn bản hướng dẫn đồng bộ.
Về quy trình tiêu chuẩn đưa đón trẻ tại nhà.
Nên việc kiểm tra, kiểm soát phương tiện gặp nhiều khó khăn.
Bởi vậy, để bảo đảm an toàn cho học sinh trên đường đến trường.
Đòi hỏi các cơ quan chức năng cần vào cuộc một cách mạnh mẽ.
Để tránh những điều đáng tiếc xảy ra.
Thưa quý vị, trên tuyến đường tránh thành phố Nam Định.
Hay còn gọi là đường S2, đoạn từ cầu vượt Lộc An đến cầu Nam Định.
Nhiều năm nay đã xuất hiện những bãi rác tự phát.
Gây mất mỹ quan và ô nhiễm môi trường.
Đặc biệt gần đây, khu vực này xuất hiện cả xác lợn chết.
Bốc mùi nồng nặc giữa thời tiết nắng nóng.
Và trở thành nỗi ám ảnh với người tham gia giao thông.
Đây là những bãi rác tự phát bên đường S2.
Từ rác sinh hoạt, rác công nghiệp đến các loại phế thải vật liệu xây dựng.
Đều bị đem vứt bừa bãi.
Rác nhiều ngày không được thu gom, lại thêm xác lợn chết.
Khiến người dân sinh sống hoặc đi qua khu vực này.
Phải chịu đựng một thứ mùi hôi thối.

người ta cứ tiện người ta vứt thôi

Theo địa giới hành chính, tuyến đường này thuộc xã Tân Thành, huyện Vụ Bản.
Nhưng do là trục giao thông nối cửa ngõ thành phố Nam Định đến quốc lộ 21A.
Đi các huyện ven biển lại giáp danh với xã Lộc An.
Nên xảy ra tình trạng cha chung không ai khóc.
Chính quyền địa phương cho rằng rác thải và xác động vật là của người dân nơi khác mang đến vứt.
Nên khó kiểm soát.
Nếu mà khi chúng tôi cho lực lượng kiểm tra.
Mà nếu mà có thì rác và xác động vật chết.
Khu vực mà xả thải ra đấy thì chúng tôi sẽ có biện pháp xử lý ngay.
Để làm bảo vệ cái khu vực vệ sinh môi trường trong cái địa bàn của mình quản lý.
Trong lúc chờ xác định đơn vị chịu trách nhiệm.
Rác vẫn ngập bên rìa đường.
Thậm chí tràn cả ra lòng đường S2 như thế này.
Người dân ở nơi đây mong muốn cơ quan chức năng của thành phố Nam Định.
Sớm có biện pháp xử lý tình trạng trên để không ảnh hưởng tới sức khỏe của người dân.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.